Hôm qua, Duma Quốc gia tức Hạ viện Nga đã thông qua dự luật chấm dứt quy chế của Hội đồng châu Âu tại Nga và rút khỏi 21 thỏa thuận quốc tế với hội đồng này.
Dự luật do Tổng thống Vladimir Putin đệ trình vào tháng 1 vừa qua đề xuất bãi bỏ tổng cộng 21 văn kiện.
Trong đó có các công ước châu Âu về chống khủng bố, bảo vệ nhân quyền, Hiến chương châu Âu về tự quản địa phương và Hiến chương xã hội châu Âu.
Dự luật cũng nêu rõ Nga đang rút khỏi các thỏa thuận và từ chối quy chế của Hội đồng châu Âu do việc chấm dứt tư cách thành viên của Nga trong tổ chức này vào hồi tháng 3 năm ngoái.
Theo Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grushko, Nga vẫn là thành viên của khoảng 40 công ước và nghị định thư có giá trị đối với các quốc gia ngoài Hội đồng châu Âu.
Nhà ngoại giao Nga khẳng định Moscow cũng sẽ sẵn sàng tiếp tục tham gia các thỏa thuận phi chính trị hóa này trên cơ sở bình đẳng.
Đồng thời các lợi ích của Nga.
Cùng nguyên tắc bình đẳng về quyền và những cam kết được tính đến.